Ra niềm tin với dân tộc, thời gian và cơ hội không chờ chúng ta, có được niềm tin của nhân dân thì không một trở lực nào có thể ngăn cản chúng ta xây dựng thành công đất nước giàu mạnh. Còn trên trang nhất và trang 3 báo Lao động số ra ngày hôm nay có bài viết.
Báo động chất lượng giáo dục bậc đại học, 43% số trường có giảng viên chưa đạt chuẩn.
Chỉ duy nhất một cơ sở giáo dục đại học đạt 56 trên 61 tiêu chí kiểm định chất lượng.
Số trường có đội ngũ giảng viên chưa đảm bảo trình độ chuẩn.
Số trường chưa đáp ứng đủ số lượng giáo viên.
Số trường chưa đảm bảo tài chính hợp lý, minh bạch.
Đây là những con số giật mình về thực tiễn kiểm định cơ sở giáo dục đại học tại Việt Nam.
Đến hẹn lại lên, năm nào cũng vậy.
Dù chưa tới ngày khai giảng.
Song những bức xúc về thu chi luôn là đề tài nóng ở hầu khắp các diễn đàn.
Thu chi đầu năm học vẫn nóng nỗi lo là bài viết được đăng trên trang 5 báo Hà Nội Mới.
Nhằm chấm dứt việc lạm thu.
Năm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã chính thức bãi bỏ khoản thu huy động đóng góp của phụ huynh.
Để sửa chữa mua sắm thiết bị cho nhà trường.
Và cấm các trường tùy tiện lập quỹ, không thu gộp các khoản.
Văn bản đã rất rõ ràng.
Nhưng vẫn có trường thực thi.
Không đúng.
Sau hơn một năm các nhà mạng cùng bắt tay ngăn chặn.
Không chỉ tin nhắn rác mà cuộc gọi rác vẫn dội bom người dùng.
Đáng nói là tin nhắn rác từ nhà mạng đã gia tăng mạnh mẽ.
Bài viết tin nhắn cuộc gọi rác lại dội bom người dùng.
Được đăng tải trên báo Thanh Niên.
Lượng tin nhắn rác mà người dùng điện thoại di động nhận được gần đây.
Vẫn không hề giảm so với trước kia.
Sự thay đổi lớn nhất là ngoài tin nhắn rác từ số các công ty dịch vụ bên ngoài.
Thì giờ đây nhà mạng là một trong những nơi dội bom.
Nhắn rác nhiệt tình nhất.
Mặc dù năm 2017, các nhà mạng đã khóa tài khoản.
Và thu hồi 24 triệu sim thuê bao di động được kích hoạt trước.
Hay còn gọi là sim giác từ tháng 5 năm 2017 đến tháng 3 năm 2018.
Số tin nhắn rác giảm đi đáng kể.
Được chặn trên toàn mạng là khoảng 260 triệu tin.
Tuy nhiên, theo ý kiến của nhiều chuyên gia trong lĩnh vực này.
Nhà mạng quyết không chặn tin rác vì lợi ích.
Xe máy có khai sinh không khai tử là bài viết.
Đáng chú ý trên trang nhất, trang 2 và trang 3 báo Tuổi Trẻ.
Mỗi năm thành phố Hồ Chí Minh tăng thêm bình quân 200.000 đến 300.000 xe máy.
Trong khi đó, một lượng lớn xe máy cũ nát không được khai tử.
Vẫn lưu thông, đe dọa tính mạng người đi đường.
Nhiều chuyên gia cho rằng nguyên nhân chính của tình trạng này.
Là đến nay Việt Nam vẫn chưa có quy định về niên hạn sử dụng đối với mô tô xe máy.
Cũng như quy định về kiểm soát khí thải.
Mức độ an toàn kỹ thuật khi vận hành của xe máy.
Gần 2 tháng qua, khoảng gần 300 cán bộ viên chức làm việc.
Các hội đặc thù ở Long An bỗng nhiên bị cắt lương, mất việc.
Dù vẫn luôn hoàn thành nhiệm vụ và không bị vi phạm kỷ luật gì.
Sắp xếp bộ máy ở Long An, hàng trăm người bỗng dưng mất việc.
Được đăng tải trên trang 6 báo Sài Gòn Giải Phóng.
Theo Sở Nội vụ Long An, số cán bộ viên chức này bị cắt lương.
Là theo đề án 02 của tỉnh ủy.
Thế nhưng nhiều người cho rằng việc cho triển khai thực hiện đề án này.
Có nhiều bất cập, gây tâm lý lo lắng.
Nhất là đối với các nơi bị sắp xếp tinh gọn.
Nhất lại là sắp xếp không báo trước.
Hay dối vì thiếu lộ trình?
Thông tin chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.